Thủ tướng Chính phủ Nguyễn Xuân Phúc đã đến dự và chỉ đạo Đại hội đại biểu Đảng bộ Công an Trung ương lần thứ 7, nhiệm kỳ.
Cùng dự có nguyên Chủ tịch nước Trần Đức Lương, nguyên Thủ tướng Chính phủ Nguyễn Tấn Dũng, nguyên Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Sinh Hùng.
Đồng chí Trần Quốc Vượng, Ủy viên Bộ Chính trị, Thường trực Ban Bí thư, Đại tướng Lê Hồng Anh, nguyên Ủy viên Bộ Chính trị, nguyên Thường trực Ban Bí thư.
Các đồng chí Ủy viên Bộ Chính trị, đồng chí Tòng Thị Phóng, Phó Chủ tịch Thường trực Quốc hội, đồng chí Phạm Minh Chính, Bí thư Trung ương Đảng.
Trưởng ban Tổ chức Trung ương, đồng chí Võ Văn Thưởng, Bí thư Trung ương Đảng, Trưởng ban Tuyên giáo Trung ương, đồng chí Nguyễn Văn Bình.
Bí thư Trung ương Đảng, trưởng Ban Kinh tế Trung ương, Đại tướng Ngô Xuân Lịch, Bộ trưởng Bộ Quốc phòng, Đại tướng Tô Lâm, Bộ trưởng Bộ Công an.
5 năm qua, tình hình thế giới và khu vực có nhiều diễn biến phức tạp, nhiều thời cơ thuận lợi, khó khăn thách thức đan xen, tác động đến nhiệm vụ bảo vệ an ninh trật tự.
Dưới sự lãnh đạo tuyệt đối trực tiếp về mọi mặt của Đảng, sự quản lý tập trung thống nhất của nhà nước, điều hành của chính phủ.
Sự phối hợp hiệp đồng hiệu quả của quân đội nhân dân, các ban bộ ngành, đoàn thể trung ương và cấp ủy chính quyền địa phương.
Sự tin yêu, ủng hộ, giúp đỡ của nhân dân, với tinh thần đoàn kết, nêu gương kỷ cương, trách nhiệm, hiệu quả.
Đảng ủy Công an Trung ương và các cấp ủy trong Công an Nhân dân luôn kiên định vững vàng.
Quán triệt sâu sắc chủ trương, đường lối, nghị quyết của Đảng, Nhà nước, quyết định đúng đắn, kịp thời.
Nhiều chủ trương, giải pháp chiến lược về bảo vệ an ninh, trật tự và xây dựng lực lượng công an nhân dân.
Tập trung lãnh đạo, chỉ đạo mọi mặt công tác công an, công tác xây dựng Đảng và xây dựng lực lượng.
Đạt được những kết quả rất quan trọng, trong đó có nhiều nhiệm vụ hoàn thành xuất sắc, có ý nghĩa nổi bật.
Góp phần bảo đảm vững chắc an ninh, trật tự, giữ vững môi trường hòa bình, ổn định để phát triển đất nước.
Đại hội đã đề ra nhiệm vụ của Đảng bộ Công an Trung ương nhiệm kỳ.
Chủ động nắm chắc tình hình, nâng cao chất lượng công tác nghiệp vụ, kịp thời tham mưu với Đảng.
Nhà nước các chủ trương, giải pháp, cơ chế, chính sách, pháp luật phù hợp với bảo vệ lợi ích quốc gia.
Dân tộc, chủ quyền và an ninh của đất nước, bảo vệ Đảng, nhà nước, nhân dân và chế độ xã hội chủ nghĩa.
Nâng cao hiệu lực, hiệu quả quản lý nhà nước về an ninh, trật tự, đẩy mạnh cải cách tư pháp.
Cải cách hành chính, kiềm chế gia tăng và giảm tội phạm, chấp hành nghiêm pháp luật, không để bỏ lọt tội phạm.
Không để oan sai, nâng cao tỷ lệ xử lý tố giác, tin báo về tội phạm, tỷ lệ điều tra, khám phá các loại tội phạm.
Các tỷ lệ này năm sau cao hơn năm trước. Xây dựng, củng cố và nâng cao tiềm lực, sức mạnh về mọi mặt của lực lượng công an nhân dân.
Đáp ứng yêu cầu nhiệm vụ, không ngừng hoàn thiện pháp luật về bảo vệ an ninh quốc gia, bảo đảm trật tự an toàn xã hội.
Tạo sự chuyển biến rõ nét về chất lượng, hiệu quả các biện pháp công tác, củng cố phát huy hiệu quả mô hình tổ chức bộ máy công an nhân dân.
Nâng cao năng lực lãnh đạo toàn diện của các tổ chức đảng trong Công an Nhân dân, xây dựng Đảng bộ Công an Trung ương thực sự trong sạch, vững mạnh cả về tư tưởng, tổ chức và cán bộ.